Sáng nay ngày 28 tháng 4, Tổng cục Thống kê vừa công bố ấn phẩm Sách trắng Hợp tác xã Việt Nam và Sách trắng Doanh nghiệp Việt Nam năm 2000.
Nội dung sách trắng doanh nghiệp Việt Nam năm 2020 gồm những thông tin cơ bản đánh giá mức độ phát triển doanh nghiệp cả nước.
Và các địa phương giai đoạn 2016-2019 gồm 6 phần: bối cảnh phát triển doanh nghiệp Việt Nam 2019.
tổng quan phát triển doanh nghiệp việt nam năm hai nghìn mười chín và giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Một số nét chủ yếu về doanh nghiệp đang hoạt động có kết quả sản xuất kinh doanh năm 2018 và giai đoạn hai nghìn.
Đề xuất giải pháp phát triển doanh nghiệp, bộ chỉ tiêu đánh giá phát triển doanh nghiệp năm 2019 và giai đoạn 2016-2019 toàn quốc.
bộ chỉ tiêu đánh giá phát triển doanh nghiệp năm hai nghìn mười chín và giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn mười chín

Tổng cục Thống kê cũng công bố ấn phẩm sách trắng Hợp tác xã Việt Nam năm 2015.
Trong đó đề cập đến hai nội dung chính, đó là môi trường kinh doanh và tổng quan phát triển hợp tác xã Việt Nam năm 2015.